Ngày 11 tháng 4 năm 2023, tức ngày 3 tháng 3 âm lịch tại Hà Nội đã diễn ra lễ hội truyền thống Đền Trấn Vũ 2024.
Lễ hội ôn lại những truyền thuyết từ ngàn xưa về Đức Thánh Huyền Thiên Trấn Vũ, vị thần bảo vệ, giữ sự bình yên cho muôn dân.
Cũng là vị thần trị thủy, chống lũ lụt trong quan niệm tâm linh của người dân ta.
Lễ hội đền Trấn Vũ là nét sinh hoạt văn hóa xuất phát từ nhu cầu cuộc sống của con người.
Góp phần củng cố khối đại đoàn kết dân tộc luôn hướng về cội nguồn.
Đồng thời là nơi giáo dục truyền thống lịch sử, văn hóa cho thế hệ trẻ tương lai.
Được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Lúc đó vua Lê Thánh Tông là trị vì đất nước năm 1482 đi vào.
Định để dẹp giặc nước Chiêm thì về có ăn ngủ tại cái mảnh đất đền ở đây thì được thần giúp đánh giặc thắng trở về. Thế thì về tưởng nhớ đến công lao to lớn của thần đã cho nhân dân địa phương lập đền thờ. Đền Trấn Vũ không chỉ là nơi lưu giữ những di sản quý được công nhận là bảo vật quốc gia.
Một trong những điểm nhấn độc đáo của lễ hội truyền thống đền Trấn Vũ là cuộc thi kéo co ngồi.
Trò chơi kéo co ngồi của lễ hội đền Trấn Vũ đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.